Chiều qua 23 tháng 1, Tổng cục Du lịch gửi công văn yêu cầu cơ quan quản lý du lịch địa phương.
Hướng dẫn doanh nghiệp tuân thủ chỉ đạo của Bộ Y tế, hạn chế tối đa lây nhiễm virus corona qua đường du lịch.
Doanh nghiệp lữ hành quốc tế đón khách vào Việt Nam phải kịp thời báo cáo nếu phát hiện trường hợp có biểu hiện ốm sốt.
Nhất là khách đến từ các quốc gia, vùng lãnh thổ có bệnh nhân nhiễm virus corona.
Tuyệt đối không tổ chức tour du lịch đến các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và Bộ Y tế, thông tin để du khách chủ động phòng chống dịch bệnh.
Thông tin đến các cơ quan y tế sở tại và cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam ở nước ngoài.
Khi khách có vấn đề về sức khỏe, các triệu chứng liên quan đến virus corona.
Các cơ sở lưu trú và kinh doanh dịch vụ du lịch cần tuân thủ quy định và sớm có các phương án phòng chống.
Cách ly, xử lý cụ thể nếu có trường hợp phát sinh lây nhiễm dịch bệnh qua đường du lịch hoặc trong cộng đồng dân cư.